Tại khu vực lòng hồ thủy lợi Phước Hà, xã Bình Phú, Thăng Bình, Quảng Nam.
Đã xảy ra tình trạng cá chết hàng loạt, gây thiệt hại lớn đối với các hộ nuôi và gây ô nhiễm nguồn nước.
Tuy nhiên thì cho đến nay các cơ quan chức năng ở địa phương vẫn chưa xác định được nguyên nhân khiến người dân hoang mang, bức xúc.
Hồ chứa nước Phước Hà được nhiều hộ dân ở địa phương thuê để nuôi cá nước ngọt hàng chục năm nay.
Tuy nhiên gần đây, cá nuôi trong lồng hồ tự nhiên chết hàng loạt, gây hoang mang và thiệt hại nặng nề cho người nuôi.
Dọc theo bờ hồ, hàng ngàn con cá rô phi, cá trắm, cá lóc đã trương sình lên và bốc mùi hôi thối.
Các hộ nuôi cho biết cá chết rải rác từ tháng 7, đặc biệt trong những ngày qua, lượng cá chết nổi trắng hồ ước tính khoảng 3 đến 4 tạ cá chết mỗi ngày. Khoảng đầu tháng 7 thì phát hiện.

Không chỉ gây thiệt hại kinh tế cho những hộ dân nuôi cá trên lòng hồ, cá chết còn gây ô nhiễm môi trường nặng nề.
Theo những hộ dân ở gần lòng hồ Phước Hà.
Hàng lớp cá chết bị phân hủy đã bốc mùi hôi thối nồng nặc và làm ảnh hưởng đến sinh hoạt hàng ngày.
Lòng hồ Phước Hà thì mình giao cho một nhóm hộ thì bình quân hàng năm là thu khoảng độ 10 đến 12 tấn cá.
Gần đây thấy cái tình trạng là cá chết rất là nhiều.
Là một cái thiệt hại rất là lớn đối với cái tổ hợp tác, cái nhóm hộ nuôi cá.
Lãnh đạo địa phương thì mình cũng rất là lo lắng về cái trường hợp này.
Thứ nhất là thiệt hại là lớn cho những người nuôi cá và cái thứ hai là gây ảnh hưởng đến môi trường.
Chúng tôi rất là mong muốn rằng các cơ quan chức năng vào để tìm hiểu nguyên nhân cá chết.
Vừa rồi thì chỗ Chi cục Thú y tỉnh có ra lấy mẫu xét nghiệm nhưng mà mình cũng đang chờ kết quả để rồi trả lời lại cho nhóm hộ.
Tình trạng cá chết hàng loạt chưa rõ nguyên nhân ở lòng hồ thủy lợi Phước Hà, xã Bình Phú.
Gây thiệt hại về kinh tế và ảnh hưởng đến môi trường.
Đề nghị các cơ quan chức năng ở huyện Thăng Bình và tỉnh Quảng Nam.
Cần nhanh chóng xác định nguyên nhân và có biện pháp khắc phục kịp thời.
Nhằm ổn định cuộc sống và tư tưởng của người dân địa phương.